Chiều nay 15 tháng 10, Thủ tướng có công điện số 1827 gửi tới Ủy ban Nhân dân các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Các bộ ngành có liên quan về việc ứng phó khẩn cấp mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia sẻ đối với đồng bào và chính quyền địa phương.
Chia buồn sâu sắc đến thân nhân các gia đình có người bị thiệt mạng.
Để chủ động phòng chống lũ, hạn chế thiệt hại về người và tài sản của nhân dân và nhà nước, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp.
Ứng phó với mưa lũ theo cấp báo động, bảo đảm an toàn cho người dân, chủ động triển khai phương án khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Kiên quyết sơ tán các hộ dân sinh sống tại các vùng nguy hiểm có nguy cơ bị ngập sâu, lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Huy động mọi phương tiện, lực lượng bằng mọi biện pháp tiếp cận những khu dân cư bị ngập sâu, chia cắt, tổ chức cứu trợ lương thực.
Nhu yếu phẩm cho nhân dân, không để người dân bị đói khát, tập trung nỗ lực cao nhất tìm kiếm những người còn đang mất tích.
Tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại, hỗ trợ cứu chữa người bị thương, mai táng chú đáo cho người bị thiệt mạng.
Bố trí chỗ ở tạm cho các hộ dân bị mất nhà cửa.
Khẩn trương thực hiện công điện số 1826 CDTTG ngày 15 tháng 10 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ về tập trung ứng phó khắc phục sự cố ách tắc giao thông do mưa lũ.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng tìm kiếm cứu nạn, các lực lượng quân đội, công an trên địa bàn.
Triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ sơ tán nhân dân, cứu nạn, cứu hộ theo đề nghị của địa phương.
Các bộ ngành liên quan theo dõi sát diễn biến của mưa lũ, phối hợp với các địa phương chỉ đạo vận hành các hồ chứa thủy lợi.
Thủy điện trong khu vực để bảo đảm an toàn, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Chỉ đạo vận hành an toàn hệ thống lưới điện, chuẩn bị đủ nguồn lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Kiểm soát chặt chẽ giá cả các mặt hàng thiết yếu, không để tình trạng lợi dụng mưa lũ tăng giá.
Tập trung ứng phó khắc phục sự cố ách tắc giao thông do mưa lũ, chỉ đạo các đơn vị quản lý đường bộ, đường sắt.
Phối hợp với các địa phương hỗ trợ phương tiện trung chuyển khách đi tàu bị ách tắc, kiểm soát, hướng dẫn, bảo đảm an toàn giao thông.
Chỉ đạo lực lượng y tế cơ sở và các đơn vị liên quan cung cấp đủ cơ số thuốc chữa bệnh và phòng chống dịch bệnh.
Hướng dẫn vệ sinh môi trường, không để phát sinh dịch bệnh sau khi lũ rút.
Tiếp tục theo dõi diễn biến của mưa lũ, dự báo và cung cấp thông tin kịp thời.
Phục vụ công tác chỉ đạo và thông báo cho nhân dân biết để chủ động phòng tránh.